Các chốt kiểm soát tại cửa ngõ ra vào thành phố sẽ dừng hoạt động sau hơn 3 tháng triển khai.
Đây là một trong những nội dung công điện 22 về triển khai các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 được Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành chiều ngày 20 tháng 10.
Cùng với việc dừng các chốt kiểm soát, Chủ tịch Hà Nội giao Công an thành phố chủ trì việc giám sát, kiểm soát y tế.
Tại sân bay, nhà ga, bến xe và các tuyến giao thông cửa ngõ, đặc biệt đối với người và phương tiện trở về từ vùng dịch.
Công an thành phố sẽ chủ trì cập nhật thông tin quản lý việc cư trú, thông tin y tế và di biến động của người dân trên địa bàn.
Đây cũng là đơn vị giám sát y tế với người về từ các khu vực, địa phương có nguy cơ rất cao và nguy cơ cao.
Công điện nêu.
Hà Nội tiếp tục thực hiện kế hoạch tiêm vaccine, ưu tiên tiêm vaccine mũi 2 cho người trên 50 tuổi, phụ nữ có thai, công nhân các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Lực lượng shipper, vận chuyển, giáo viên, người làm việc tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao như trung tâm thương mại, siêu thị.
Thành phố sẽ tiêm cho trẻ em dưới 18 tuổi khi có vaccine và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo được giao căn cứ hướng dẫn của các đơn vị liên quan, tham khảo ý kiến của đại diện ban phụ huynh học sinh để khẩn trương xây dựng kế hoạch.
Và tổ chức triển khai kịp thời các hoạt động tương ứng cấp độ dịch.
Chốt cửa ngõ Hà Nội lập từ ngày 14 tháng 7 tại các tuyến đường từ Hà Nam về Hà Nội tuyến quốc lộ 1A, 1B.
Từ Hưng Yên, Bắc Ninh, Bắc Giang về Hà Nội theo tuyến quốc lộ 5, cao tốc Hà Nội Lạng Sơn, từ Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên về Hà Nội.
Các chốt có nhiệm vụ kiểm soát phương tiện vận tải, ô tô cá nhân vào thành phố.
Các cán bộ trực sẽ dừng xe, đo thân nhiệt, yêu cầu người trên xe khai báo y tế, kiểm tra việc chấp hành quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt với người trên các phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Ba tháng sau ngày lập chốt, từ ngày 14 tháng 10, các lực lượng tại chốt đã dừng kiểm tra người và phương tiện.
Chỉ duy trì để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, xử lý các tình huống phát sinh.
Hôm nay 20 tháng 10, Hà Nội đã qua 12 ngày không có ca mắc mới cộng đồng.
Số ca mắc mới trong 10 ngày qua giao động từ 5 đến 15 ca và.
Đều là các ca trong khu vực phong tỏa hoặc đã được cách ly.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 4.125 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.606 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 2.519 ca.
Đa số các xã phường của Hà Nội là vùng xanh.
Hôm 19 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội công bố phân vùng nguy cơ dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Việc phân vùng này dựa theo phân bố ca bệnh.
Tại cộng đồng kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Tại 579 xã phường thuộc 30 quận huyện và thị xã trên địa bàn thành phố.
Kết quả có 343 xã phường thuộc vùng 1, 236 xã phường thuộc vùng 2, không có xã phường thuộc vùng 3 và vùng 4.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, việc đánh giá cấp độ dịch dựa trên các tiêu chí về tỷ lệ mắc mới.
Tại cộng đồng trên dân số mỗi tuần, độ bao phủ vaccine và khả năng thu dung, điều trị.
Của các cơ sở khám chữa bệnh các tuyến.
Dựa trên các tiêu chí này.
Các tỉnh thành sẽ phân loại địa bàn theo 4 cấp độ.
Cấp 1 nguy cơ thấp, bình thường mới, màu xanh.
Cấp 2 nguy cơ trung bình, màu vàng.
Cấp 3 nguy cơ cao màu cam.
Và cấp 4 là nguy cơ rất cao, màu đỏ.
Hai chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thành phố chỉ kiểm tra khai báo qua ứng dụng VNeID.
Chứng nhận tiêm vaccine không yêu cầu giấy xét nghiệm COVID-19 kể từ ngày 20 tháng 10.
Tại chốt kiểm soát gần trạm thu phí Long Phước trên cao tốc Tp hcm.
Long Thành Dầu Giây, thành phố Thủ Đức.
Cảnh sát chỉ yêu cầu người vào thành phố khai thông tin di chuyển nội địa qua ứng dụng VNeID.
Kèm theo chứng nhận tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Một cán bộ tại chốt cho hay.
Chỉ những người chưa tiêm vaccine, tiêm mũi 1 nhưng chưa đủ 14 ngày.
Hoặc khỏi covid mười chín chưa đủ 6 tháng mới cần giấy xét nghiệm.
Phần lớn người qua chốt đều đáp ứng các điều kiện, không cần làm xét nghiệm.
Tương tự tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 13.
Đoạn chân cầu Vĩnh Bình, giáp danh thành phố Thủ Đức và Bình Dương.
Ngày hôm nay người dân qua chốt cũng không cần kiểm tra giấy xét nghiệm.
Tại đây, lực lượng làm nhiệm vụ cũng tiến hành kiểm soát ngẫu nhiên theo xác suất.
Nhằm không gây ủn tắc.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Việc dừng kiểm tra giấy xét nghiệm ở các chốt nhằm tạo thuận lợi cho người dân đi lại.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải hướng dẫn cụ thể trong tổ chức hoạt động vận tải thuộc lĩnh vực đường bộ.
Theo hướng dẫn này, việc xét nghiệm chỉ thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Các trường hợp khác phải xét nghiệm khi có các triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Việc xét nghiệm cũng tiến hành trong trường hợp khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Người đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao hoặc vùng phong tỏa.
Với những người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc vùng phong tỏa.
Hành khách phải tuân thủ 5K, khai báo y tế.
Trước đó, một số người phản ánh sau khi Bộ Giao thông Vận tải đã có hướng dẫn.
Song nhiều người khi qua chốt ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn bị kiểm tra giấy xét nghiệm trong khi họ ở địa bàn xuất hiện dịch cấp độ nguy cơ thấp hơn thành phố.
Tp hcm triển khai mười hai chốt kiểm soát ở các cửa ngõ kể từ ngày chín tháng 7 khi áp dụng chỉ thị mười sáu.
Cùng với các chốt này, thành phố đã lập hơn 300 chốt phụ trên các tuyến đường nội đô trong thời gian siết chặt giãn cách.
Những chốt này đã được tháo dỡ vào hồi cuối tháng 9.
Khi thành phố nới lỏng.
Giãn cách từ đầu tháng 10.
Riêng 12 chốt chính vẫn duy trì cho đến nay.
Trước đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền.
Đã ký văn bản về việc triển khai theo lộ trình.
Thí điểm hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt, đường bộ.
Với đường sắt, triển khai thí điểm theo quy định tạm thời của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 13 tháng 10.
Có hai tuyến đi và đến Hà Nội.
Gồm Hải Phòng, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Các tuyến khác thực hiện theo lộ trình thí điểm.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Về vận tải hành khách.
Phối hợp thống nhất với các tỉnh thành phố.
Để tổ chức các tuyến đi đến.
Như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Sơn La.
Với số chuyến bằng 5% số chuyến của các đơn vị hoạt động trên tuyến.
Theo biểu đồ đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội công bố.
Về vận chuyển hàng hóa.
Vận chuyển hành khách bằng xe buýt, taxi.
Thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải.
Hướng dẫn tổ chức thực hiện theo quy định của bộ ngành liên quan.
Và theo công điện số 21.
Của Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Vào chiều ngày 13 tháng 10.
Theo đó, từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10.
Xe buýt, xe taxi được hoạt động trở lại.
Theo công suất và hướng tuyến.
Do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Ubnd tp Hà Nội.
Giao công an thành phố phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Thực hiện tăng cường kiểm tra, giám sát.
Đảm bảo hoạt động vận chuyển hành khách đúng quy định.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời, sở cũng phối hợp với công an các tỉnh, thành phố khác.
Có liên quan để thực hiện giám sát phương tiện vận chuyển hành khách.
Và công dân di chuyển giữa các vùng nguy cơ.
Kịp thời nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
vào ngày mười hai tháng mười
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất xe buýt.
Được phép hoạt động 50% biểu đồ chạy xe.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ.
Hoạt động 50% số lượng phương tiện được cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Với xe ôm, bao gồm cả xe ôm công nghệ.
Sở Giao thông Vận tải cho rằng.
Do không đảm bảo nguyên tắc 5K.
Và khó truy vết khi có tình huống phát sinh liên quan đến f.
Nên đề xuất chưa cho phép hoạt động trở lại tại thời điểm này.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Ngoài Hà Nội, đến chiều tối nay.
Đã có thêm 7 tỉnh thành chấp thuận kế hoạch cho xe khách hoạt động trở lại.
Đó là các tỉnh Con Tum, Vĩnh Long, Thanh Hóa, Lào Cai, Thái Bình, Thái Nguyên, Yên Bái, Quảng Ninh.
Trước đó, 7 địa phương đã đồng ý chạy xe khách liên tỉnh bao gồm.
Điện Biên, tp hcm, Đồng Nai, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Bình.
Như vậy, tính đến nay đã có 15 địa phương đồng ý thí điểm chạy lại vận tải khách liên tỉnh.
Ngoài ra còn có 15 sở giao thông vận tải.
Đang chờ Ubnd tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục lại tuyến.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam thông tin.
Vướng mắc nhất hiện nay là nhiều tỉnh đang vướng mắc trong việc rà soát lái xe.
Được tiêm đủ liều vaccine.
Do vậy, một số tuyến dù đã được khôi phục nhưng chia.